Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Lao Si.
Chủ tịch Tập đoàn Bảo hiểm Thái Bình Trung Quốc.
Ông Lao Si cho biết Tập đoàn Thái Bình nhận thấy việc phát triển bảo hiểm tại Việt Nam phù hợp với chính sách.
Cũng như phương hướng phát triển xã hội. Tập đoàn Thái Bình mong muốn chính phủ Việt Nam cho phép.
Thiết lập văn phòng và đăng ký nhãn hiệu để có thể kinh doanh tại thị trường Việt Nam.
Đánh giá cao ý định đầu tư của tập đoàn Thái Bình vào thị trường bảo hiểm của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, với thị trường 100 triệu dân thì tiềm năng còn rất lớn.
Chủ trương của Việt Nam là phát triển hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng hướng tới mục tiêu bao phủ trong nhân dân.
Đối với đề xuất của tập đoàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ giao Bộ Tài chính xử lý hồ sơ, thủ tục theo thẩm quyền.